Khoa cấp cứu tiêu hóa Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 vừa tiếp nhận và điều trị thành công cho một bệnh nhân viêm tụy cấp mức độ nặng do tăng mỡ máu.
Bệnh nhân nam đến từ Hà Nội đã điều trị viêm tụy cấp 6 lần ở các bệnh viện tuyến trước.
Lần này bệnh nhân nhập viện vào khoa cấp cứu tiêu hóa trong tình trạng mệt mỏi, đau bụng dữ dội.
Kết quả chụp cắt lớp vi tính ổ bụng có hình ảnh viêm tụy cấp phù nề, xét nghiệm men tụy tăng cao, mức độ tăng mỡ máu lúc vào là 157.
Mmol trên lít. Bệnh nhân đã được điều trị bằng truyền dịch, giảm đau và hạ mỡ máu bằng truyền insulin đường tĩnh mạch.
Sau một tuần điều trị, bệnh nhân đã hết đau bụng, mức độ mỡ máu đã về giới hạn cho phép và đã được xuất viện.
Theo các bác sĩ, viêm tụy cấp do tăng mỡ máu gặp khoảng 30 35% trong tổng số bệnh nhân viêm tụy cấp nhập viện.
Với mức độ mỡ máu tăng cao lớn hơn 5,6 mmol trên lít, bệnh nhân có nguy cơ bị viêm tụy cấp.
Nếu như mức độ tăng mỡ máu lớn hơn 11,3 mmol trên lít, nguy cơ mắc viêm tụy cấp là 5%.
Tỷ lệ này tăng lên 10 20% khi mức độ tăng mỡ máu lớn hơn 22,6 mmol trên lít.
Tiến sĩ bác sĩ Ngô Thị Hoài, khoa cấp cứu tiêu hóa, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cho biết.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng viêm tụy cấp do tăng mỡ máu thường nặng hơn và đe dọa tới tính mạng của bệnh nhân hơn so với những nguyên nhân khác.
Nếu mỡ máu của bệnh nhân không được điều trị thì nguy cơ viêm tụy cấp tái phát và tiếp theo đó sẽ dẫn tới viêm tụy mãn tính, gây ra suy tuyến tụy nội tiết và ngoại tiết.
Các bác sĩ khuyến cáo bệnh nhân bị rối loạn chuyển hóa lipid máu nên đến khám và điều trị mỡ máu để duy trì kiểm soát mỡ máu bằng một chế độ ăn uống khoa học, cân nặng và thuốc.
Đặc biệt, người trẻ tuổi mắc rối loạn chuyển hóa lipid máu mà có kèm uống rượu thì tình trạng bệnh sẽ nặng và nguy cơ cao xảy ra viêm tụy và các bệnh lý tim mạch chuyển hóa.
Viêm tụy cấp là một rối loạn nghiêm trọng, có tỷ lệ tử vong từ 5 đến 15%, tùy thuộc vào nguyên nhân, tuổi tác và bệnh lý đi kèm.
Viêm tụy cấp do tăng mỡ máu có xu hướng tử vong cao hơn so với viêm tụy cấp do rượu.
Ngoài ra, sự hiện diện của bệnh đái tháo đường, rối loạn mỡ máu, béo phì cũng làm gia tăng đáng kể nguy cơ biến chứng và tử vong.
Hầu hết các trường hợp tử vong đều là do suy đa cơ quan, hoại tử tụy nhiễm trùng.
Chia sẻ bệnh viêm tụy cấp, bác sĩ chuyên khoa 2 Bùi Mạnh Cường, trưởng khoa nội hô hấp tiêu hóa, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết. Viêm tụy cấp thì là một cái bệnh lý cấp tính, nó phản ứng viêm cấp tính ở vùng tụy.
Có biểu hiện ở nhiều mức độ khác nhau. Thì mức độ nhẹ thì bệnh nhân thường thường điều trị trong thời gian ngắn ngày và ra viện sớm, ít để lại biến chứng. Thế còn.
Còn những mức độ nặng thì bệnh nhân thường thường là có diễn biến bệnh nó sẽ rất là phức tạp và thường để lại nhiều biến chứng, thậm chí có thể nguy cơ tử vong.
Tỷ lệ tử vong của những bệnh nhân viêm tụy cấp nặng thì chiếm khoảng từ 20 đến 50% trong số bệnh nhân viêm tụy nhập viện.
Với nguyên nhân ấy, thì trong nguyên nhân gây viêm cấp thì có rất nhiều nguyên nhân.
Hàng đầu người ta thấy rằng là đó là nguyên nhân về rượu.
Cái này thì chiếm khoảng 70% do nguyên nhân gây viêm tụy cấp.
Ở Việt Nam thì nó là số 1.
Đấy. Thứ hai là các nguyên nhân về cơ học, ví dụ như là bệnh nhân bị sỏi mật hoặc là sỏi tụy, đây là nguyên nhân hay gặp.
Thế và một số nguyên nhân khác cũng hay gặp rối loạn chuyển hóa thì ở đây thì điển hình chính là viêm cấp do tăng triglycerid.
Thì là cái mà hay gặp, thì chiếm tỷ lệ khoảng từ 1 cho đến 14% các nguyên nhân mà gây viêm tụy.
Bệnh nhân cũng có các triệu chứng của bệnh nhân viêm tụy.
Bình thường. Đó là có bệnh nhân có đau bụng, gọi là có nôn, rồi là có xét nghiệm máu thì cái chỉ số các cái men tụy nó tăng cao gấp 3 lần so bình thường.
Xét nghiệm triglycerid tăng trên 11,3 mmol trên lít.
Và đặc biệt là kết quả chụp CT cắt lớp vi tính ổ bụng thì nó có hình ảnh của viêm tụy cấp.
Lâm sàng ở đây điển hình đó là gì?
Bệnh nhân có đau bụng, đặc biệt là đau bụng ở vùng thượng vị.
Thế rồi là đau nó xảy ra một cách rất là đột ngột, đau dữ dội, đau liên tục.
Và người bệnh người ta.
Cảm thấy là người ta không thể chịu nổi.
Cái thứ hai là người ta có thể là kèm theo là nôn.
Nôn thì có những trường hợp bệnh nhân nôn rất là nhiều.
Nôn ban đầu thì nôn ra thức ăn, sau đó thì là nôn chỉ nôn ra dịch thôi. Thì.
Và cái nôn đấy của người ta thì có những trường hợp nôn xong thì đỡ đau bụng.
Nhưng một số trường hợp thì không đỡ.
Thứ ba nữa là gì? Bụng người ta cứ trướng to lên.
Do nguyên nhân là ruột nó bị liệt ruột và nó không không tạo nhu động để hơi nó không thông được.
Thì do đó bụng nó trướng căng lên.
Kèm theo là xét nghiệm máu.
Thì là cái chỉ số mỡ máu triglycerid tăng cao trên 11,3 mmol trên lít.
Và các cái men tụy, ví dụ như men amylase hoặc men lipase là cũng tăng cao gấp 3 lần so với bình thường.
Thì tất cả những cái đấy là nó kèm theo là mình vào viện mình chụp cắt lớp vi tính ổ bụng.
Thì thấy cái hình ảnh của viêm tụy cấp.
Thì khi đấy mình sẽ khẳng định là bệnh nhân là viêm tụy cấp.
Theo các bác sĩ, viêm tụy cấp là tình trạng tuyến tụy bị viêm sưng đột ngột trong một khoảng thời gian ngắn.
Viêm tụy cấp có thể điều trị khỏi.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp gặp phải những biến chứng nặng và có thể dẫn tới tử vong.
Các triệu chứng viêm tụy cấp có thể khác nhau tùy thuộc vào từng nguyên nhân và mức độ, nhưng thường gặp nhất bao gồm.
Đau bụng trên, đau bụng lan ra sau lưng.
Biểu hiện chính của viêm tụy cấp là một cơn đau bụng dữ dội.
Đau bụng đột ngột thường xảy ra sau bữa ăn thịnh soạn, bữa ăn có nhiều dầu mỡ hoặc rượu.
Vị trí đau bụng là vùng trên rốn, có khi đau 1/4 bụng trên bên phải hoặc trái.
Cơn đau sẽ dữ dội, mức độ đau tăng dần sau khoảng 10 đến 20 phút và có thể kéo dài đến nhiều giờ.
Tình trạng đau có thể lan ra sau lưng, đau tăng lên sau khi ăn, đau giảm khi nghiêng người về phía trước hoặc nằm co người lại, nghiêng đầu co xuống gối, gối co lên.
Nằm ngửa, ho cử động mạnh hoặc thở sâu đau tăng lên.
Đây cũng chính là biểu hiện dễ nhầm lẫn với các triệu chứng bệnh lý khác như đau dạ dày, đau ruột thừa.
Buồn nôn, nôn mửa.
Người bệnh sẽ có biểu hiện buồn.
Nôn, đa số đều có biểu hiện buồn nôn, nôn ra nhiều nước.
Tình trạng nôn không làm giảm đau bụng, tuy nhiên không tìm được nguyên nhân gây nôn thì cần phải nghĩ ngay tới viêm tụy.
Chướng bụng, ăn uống kém hoặc một số triệu chứng khác của viêm tụy cấp có thể bao gồm tiêu chảy, khó tiêu, sốt.
Nhiệt độ sẽ cao từ 38 độ C trở lên, vàng da, vàng mắt, nhịp tim nhanh, thở nhanh nông.
Ở những người viêm tụy cấp nặng, người bệnh sẽ có những biểu hiện như sau.
Nhiễm trùng, nhiễm độc, về mặt cảm thấy mệt mỏi, lừ đừ, môi khô, lưỡi bẩn.
Ngoài ra các biểu hiện như mất nước, môi khô, khát nước nhiều, mắt trũng, có dấu hiệu sốc, tay chân lạnh, huyết áp thấp, mạch nhanh.
Bệnh nhân có thể suy hô hấp, mệt khó thở, SpO2 giảm, da đổi màu xanh tím vùng quanh rốn hoặc da đổi màu xanh tím vùng hông trong thể viêm tụy cấp xuất huyết.
Viêm tụy cấp có những biểu hiện tương tự với những triệu chứng bệnh lý ở đường tiêu hóa.
Chính vì vậy, cần được chẩn đoán gián biệt.
Cụ thể, các bệnh gây đau bụng phải xác định loại trừ bao gồm thủng tạng, nhồi máu mạc treo, tắc ruột cấp, viêm túi mật cấp, nhiễm trùng đường mật.
Nguyên nhân nội khoa của đau bụng cấp cũng cần được lưu ý loại trừ như nhồi máu cơ tim, cơn đau lết dạ dày tá tràng.
Các xét nghiệm chẩn đoán viêm tụy cấp sẽ được xác định.
Khi đó các bác sĩ sẽ nghi ngờ và chỉ định xét nghiệm siêu âm, chụp các lớp vi tính giúp chẩn đoán xác định bệnh viêm tụy cấp và chẩn đoán biến chứng viêm tụy cấp như đã hoại tử tụy, các ổ tụ dịch, áp xe.
Khi các enzym tiêu hóa đã được kích hoạt vẫn còn ở trong tuyến tụy, chúng sẽ kích thích các tế bào tuyến tụy gây ra tình trạng viêm.
Nếu tình trạng viêm này lặp đi lặp lại nhiều lần sẽ gây ra tổn thương các tuyến tụy, dẫn tới viêm tụy mãn tính. Mô sẹo có thể hình thành trong tuyến tụy, gây mất chức năng. Tuyến tụy hoạt động.
nếu tình trạng viêm này lập đi lập lại nhiều lần sẽ gây ra tổn thương các tiến tụy mạng tính
Phì, đái tháo đường, tiền sử gia đình có những người mắc bệnh viêm tụy, nội soi mật tụy ngược dòng là một thủ thuật để sử dụng để điều trị sỏi mật cũng có thể dẫn tới viêm tụy cấp.
Bệnh viêm tụy có thể gây ra một số biến chứng nghiêm trọng bao gồm.
Suy thận, viêm tụy cấp có thể gây ra suy thận nặng, thậm chí đôi khi cần phải lọc máu.
Tổn thương phổi, viêm tụy cấp gây ra những thay đổi hóa sinh trong cơ thể.
Ảnh hưởng đến trao đổi khí tại phổi, gây ra giảm oxy trong máu.
Nhiễm trùng, biến chứng nghiêm trọng với tỷ lệ tử vong cao đó là viêm tụy hoại tử nhiễm trùng.
Viêm tụy mãn tính, viêm tụy cấp tính sẽ lặp lại nhiều lần đều có thể dẫn tới viêm tụy mãn tính.
Viêm tụy mãn tính sẽ gây hại cho các tế bào sản xuất ra insulin trong tuyến tụy.
Và có thể dẫn tới bệnh tiểu đường hoặc nguy cơ gây ra ung thư tuyến tụy.
Để phòng ngừa nguy cơ bị viêm tụy cấp, các bác sĩ khuyên cáo người dân.
Nên sử dụng rượu bia, hút thuốc lá ở mức độ cho phép hoặc thậm chí không nên sử dụng rượu bia.
Ăn uống khoa học, vệ sinh với chế độ nhạt để tránh bị sỏi mật.
Vi sỏi mật là một trong những yếu tố nguy cơ cao gây ra viêm tụy cấp.
Đối với những người mắc bệnh đái tháo đường, mỡ máu cao nên thăm khám sức khỏe định kỳ.
Để quản lý tốt bệnh nền, tránh những biến chứng nguy hiểm tới viêm tụy cấp.
Viêm tụy cấp là một tình trạng viêm của tuyến tụy dẫn tới các tổn thương tế bào năng tuyến.
Do sự tiêu hủy của men tụy. Diễn tiến của viêm tụy cấp có thể nhẹ hoặc tự khỏi.
Hoặc cũng có thể dẫn tới nặng nề, nguy hiểm đến tính mạng do các biến chứng.
Hoặc tái phát hình thành mạng tính.
Triệu chứng điển hình của viêm tụy cấp như đã nói ở trên đó là đau bụng đột ngột.
Thường xuyên xuất hiện sau bữa ăn, nhất là bữa ăn có nhiều mỡ.
Vị trí đau bụng thường ở trên rốn hoặc vùng thượng vị, 1/4 bên trái.
Cơn đau bụng thường dữ dội, liên tục, người bệnh sẽ phải gập người để cho đỡ đau.
Vì vậy, khi có những biểu hiện như trên, hãy đưa người bệnh tới cơ sở y tế.
Để được thăm khám, phát hiện bệnh và điều trị kịp thời.